Mỗi suất chạy đi du học như vậy có giá không hề rẻ, các đối tượng đã thu tiền phí từ vài trăm đến vài nghìn đô la Mỹ.
Trước tình trạng này thì đại diện phía Nhật Bản đã chỉ ra nhiều chiêu trò lừa đảo của các đối tượng này.
Anh Nguyễn Minh Thịnh ở Hà Tĩnh đã tốt nghiệp Đại học Mỏ Địa chất và đang muốn được làm việc cho các công ty của Nhật Bản theo chuyên ngành anh đã học.
Tuy nhiên, sau khi được công ty tư vấn hướng dẫn và ra mức phí quá cao, anh đã quyết định đến Đại sứ quán Nhật Bản để tìm hiểu thông tin chính xác về những vấn đề mà anh quan tâm.
Là tìm kiếm cái thông tin chính thống tại cơ quan đại diện, cơ quan lập pháp của Nhật Bản cũng như là cơ quan lập pháp của Việt Nam, tìm hiểu thông tin thì chi phí nó là bao nhiêu, rồi điều kiện đi là như thế nào, và đi thì thông qua bên công ty, các cái công ty là tuyển chọn để đưa mình đi.
Theo phía Nhật Bản thì học sinh, sinh viên và những người lao động như anh Thịnh cần lưu ý để tránh phải trả những khoản tiền không cần thiết.
Ngoài ra, khi đóng tiền cho công ty thì phải yêu cầu công ty đưa giấy biên nhận. Nếu không có giấy biên nhận thì sẽ không thể chứng minh được mình đã nộp tiền hay chưa.
Hơn nữa không có chuyện phí cao thì mới yên tâm được, khoản phí thu cao hơn quy định là phạm luật.
Những người thực tập kỹ năng tại Nhật Bản chỉ phải trả phí phái cử dưới 3.600 đô la Mỹ với hợp đồng 3 năm, còn hợp đồng 1 năm là từ 1.200 đô la Mỹ trở xuống.
Phí đào tạo trước khi xuất cảnh là 5.900.000 đồng tiền Việt Nam. Bên cạnh đó, luật pháp Nhật Bản nghiêm cấm việc thu tiền ký quỹ.
Tất cả cần lấy phiếu thu khi nộp các khoản phí và liên hệ trực tiếp với cơ quan phái cử, không qua môi giới.
Các công ty môi giới nhiều khi lừa người lao động rằng họ có thể sang Nhật bằng visa du lịch, nghĩa là có thể ở lại dưới 90 ngày, sau đó chuyển sang visa dài hạn.
Em Hiếu ở Hà Nội đã từng được tư vấn như thế, cho đến khi nhận được thông tin tại Đại sứ quán Nhật Bản thì đã hiểu ra đây là một chiêu trò lừa đảo của những công ty tư vấn.
Thiếu đạo đức. Nếu như mình đi thực tập sinh thì phải có giấy lưu trú trước, sau đó mới có thể xin được visa và không thể xin visa du lịch để chuyển sang visa thực tập sinh được, mà bắt buộc phải xin visa dài hạn.
Theo Tổ chức Dịch vụ Sinh viên Nhật Bản JASSO, trong vài năm gần đây, một số công ty tư vấn du học đã cung cấp thông tin sai lệch về du học Nhật Bản trên website của họ.
Như vừa học vừa làm thêm, một tháng có thể kiếm được 300.000 yên.
Tương đương với 3.000 đô la Mỹ.
Trong thời gian du học có thể đi làm thêm để trang trải toàn bộ chi phí học tập, sinh hoạt và dư một phần để gửi về cho gia đình.
Nhưng thực tế những lời quảng cáo rằng vừa du học vừa kiếm tiền được chỉ là lừa đảo.
Những người định sang Nhật phải xác định rõ mục đích để làm việc hay để học, vì không thể vừa học vừa làm mà đủ tiền trang trải cuộc sống và gửi về nhà.
Nhiều du học sinh Việt Nam chấp nhận trả mức phí môi giới khoảng 30 vạn yên, tương đương khoảng 60 triệu đồng, cho các công ty môi giới để được giới thiệu việc làm.
Nhưng vẫn không thể ở lại Nhật làm việc mà bị buộc phải về nước.
Thực tế là những người sang Nhật để học không thể kiếm được số tiền như vậy.
Họ chỉ có thể kiếm được khoảng 7 đô la Mỹ cho mỗi giờ làm việc.
Và với quy định chỉ được làm thêm 28 giờ một tuần, họ chỉ có thể kiếm được khoảng 13 đến 18 triệu đồng Việt Nam mỗi tháng.
Trong khi chi phí sinh hoạt cơ bản tại Nhật cho mỗi người tốn khoảng 17 triệu đồng tiền Việt Nam, chưa kể học phí.
Hiện cả phía Việt Nam đã tăng cường giám sát, phát hiện và loại trừ các doanh nghiệp lừa đảo.
Còn phía Nhật Bản đang hợp tác với Việt Nam.
Trong việc nghiêm túc thực hiện các hoạt động nhằm loại bỏ các công ty môi giới, công ty phái cử lừa đảo.
Tuy nhiên, điều quan trọng mà cơ quan chức năng cả hai nước đều nhấn mạnh là mỗi người dân cần tự trang bị cho mình sự hiểu biết.
Và tỉnh táo trước các chiêu trò lừa đảo của công ty tư vấn du học hoặc công ty phái cử thiếu đạo đức.
Để bảo vệ quyền lợi của chính mình trước, trong và khi đã đến Nhật Bản lao động và học tập.
Tiếp theo sẽ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Dương và thành phố Đà Nẵng.
Vào khoảng 15 giờ.
Tại một công ty chuyên sản xuất đồ gỗ nằm trên đường Phan Đình Giót, phường An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Do công ty chứa toàn gỗ, sơn và xăng nên ngọn lửa lan nhanh.
Nhận được tin báo, hàng chục xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đã đến hiện trường dập lửa.
Do công ty nằm sâu trong hẻm nên các hướng tiếp cận dập lửa rất khó khăn.
Khoảng 2 phần 3 diện tích công ty khoảng hơn 2.000 m hai đã bị lửa bao trùm thiêu rụi hoàn toàn.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm nay, khói đen nghi ngút tỏa ra từ nơi tập kết giấy cốt tông.
Vật liệu xây dựng ở khu vực tầng 16 của tòa nhà DITP đang trong quá trình thi công.
Ngay khi xảy ra sự việc, công an thành phố Đà Nẵng đã huy động 4 xe chữa cháy, một xe thang cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn một giờ đồng hồ nỗ lực dập lửa, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Rất may hai vụ cháy trên không xảy ra thiệt hại về người. Hiện nguyên nhân hai vụ cháy trên đang được điều tra.
hiện nguyên nhân hai vụ cháy trên đang được điều tra làm rõ
Cả hộ gia đình trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã tự trang bị các thiết bị phòng cháy chữa cháy để ở trong nhà. Cách đây một năm, vào những ngày giáp Tết, tại địa bàn chợ Trà La thuộc xã Trần Phán, huyện Đầm Dơi.
Xảy ra một vụ hỏa hoạn hết sức nghiêm trọng, gây ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người dân.
Nhận thức được hậu quả nghiêm trọng trên, ngay sau vụ hỏa hoạn qua đi.
Một số người dân tại khu vực đã trang bị cho gia đình mình các máy chữa cháy tự chế trị giá khoảng 15 triệu đồng.
Với mục đích ngăn chặn những hậu quả từ giặc lửa gây ra.
Tôi trang bị đặc biệt riêng cho tôi cái máy chữa cháy này.
Thứ nhất là mình để mình bảo vệ cái tài sản của mình và bà con.
Thí dụ như nơi nào có cháy gần đây có thể mình phụ giúp được cho bà con.
Thì mình cứ sẵn sàng lòng mình giúp thôi.
Mình gắp cái máy này và cả ống dẫn nước rồi mình trang bị thì để coi như là để có sự cố gì cháy bất cứ ở đâu.
Mình có điều kiện giúp được thì mình sẵn sàng.
Không những tại các cơ sở kinh doanh lớn.
Mà ngay cả các hộ kinh doanh nhỏ lẻ.
Các hộ gia đình cũng đã tự trang bị các loại bình chữa cháy xách tay.
Và được lắp đặt tại các nơi thuận tiện nhất trong gia đình.
Mình vừa phòng cháy mà mình vừa tai nạn vừa nhỏ vừa lớn gì bất ngờ.
Thì mình có thể sử dụng được.
Ở trước mình cũng phải phòng cái, giữa phòng cái, sau mình cái vậy đó.
Nhiều khi mình có cái trường hợp mà bất ngờ thì mình có thể sử dụng liền.
Qua kiểm tra an toàn phòng chống cháy nổ tại một số địa bàn tỉnh Cà Mau.
Có thể nhận thấy công tác phòng chống cháy nổ luôn được chính quyền địa phương quan tâm.
Tuy vậy, kinh phí phục vụ cho việc bảo dưỡng, mua sắm trang thiết bị chữa cháy vẫn chưa được đảm bảo.
Từ đó một số máy móc đã xuống cấp, chưa đủ đáp ứng yêu cầu khi có cháy lớn xảy ra.
Cái xã Trần Phán được trang bị 4 cái máy phòng cháy chữa cháy.
Trong đó có 3 cái máy Honda, hai cái máy Honda 6 ngựa.
Và một 3 11 ngựa và một cái máy Toyota.

Phòng cháy chữa cháy khi có tình huống xấu xảy ra.
Được trang bị với khoảng trên 200 mét ống phục vụ cho cái việc mà cứu hỏa.
Tuy nhiên thì với số lượng máy như thế, rồi cái số ống mét như thế thì công tác mà để đảm bảo cho tuyệt đối thì nó chưa đảm bảo, chỉ là chưa đảm bảo.
Lý do là máy thì cũng đã lâu, được hỗ trợ cũng mua cách nay cũng nhiều năm.
qua công tác kiểm tra tại một số nhà máy
Tại một số điểm chợ, lực lượng chức năng vẫn còn phát hiện và nhắc nhở hộ kinh doanh trong khu vực dân cư không thắp nhang thờ cúng.
Câu mắc hệ thống điện sử dụng cho an toàn, đề phòng chập cháy xảy ra.
Vấn đề an toàn điện đã và đang chiếm tỷ lệ cao dẫn đến các vụ hỏa hoạn trên địa bàn tỉnh Cà Mau trong thời gian vừa qua.
Cùng với đó là thực trạng không lối thoát hiểm nên khi xảy ra sự cố thì khó có thể thoát thân.
Các tiểu thương và bà con trong khu vực chợ thì đa số chỉ có một lối thoát hiểm chính.
Do đó khi xảy ra sự cố thì cái điều kiện thoát hiểm rất là khó khăn.
Do đó phải chủ động chuẩn bị sẵn các điều kiện để đảm bảo công tác thoát hiểm.
Các điều kiện ví dụ như là trang bị những phương tiện búa hoặc là kiềm cộng lực.
Những phương tiện để phục vụ mà phá vỡ hoặc đập những ổ khóa khi mà chúng ta không kịp thời lấy những chìa khóa để thoát hiểm.
Để có thể chủ động phòng chống giặc lửa, người dân cần nâng cao tinh thần.
Ý thức trách nhiệm thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy theo phương châm phòng cháy hơn chữa cháy.
Quản lý tốt nguồn lửa, nguồn điện, nguồn nhiệt, không để phát sinh bùng phát cháy.
Gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản, để Tết thực sự là những ngày bình yên và hạnh phúc.
Sau hơn 12 tiếng tê liệt do sự cố tàu SE 1 trật khỏi đường ray.
Chiều nay 27 tháng 1, tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa bàn tỉnh Bình Thuận đã thông tuyến trở lại.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết sau hơn 12 giờ nỗ lực cứu viện.
Khắc phục vụ trật bánh xe toa tàu khách.
Thống nhất se 1 ở ga sông Lòng Sông, đường sắt Bắc Nam đã thông đường cho tàu chạy qua lúc 15 h 45 chiều nay.
Trước đó vào lúc 2 giờ sáng ngày hôm nay, trên hành trình từ Bắc vào Nam, tàu SE 1 chạy tuyến Hà Nội Sài Gòn.
Bị sự cố chật đường khi đang đi vào khu vực ga sông Lòng Sông thuộc địa bàn huyện Tuy Phong của tỉnh Bình Thuận.
Ngay sau khi vụ trật bánh xảy ra, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã khẩn trương chỉ đạo các đơn vị.
Trong khu vực điều động nhân lực, phương tiện, thiết bị cứu hộ đến hiện trường để khắc phục hậu quả.
Đồng thời tổ chức chuyển tải hành khách bằng ô tô giữa ga Cà Ná đến ga Sông Mao và ngược lại.